Vào tối qua, đối tượng dùng súng sát hại hai người trong cùng một ngày gây hoang mang dư luận.
Lê Nguyễn Minh Tuấn, quê ở Hà Nam đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an Bắc Ninh.
Tạm giữ hình sự để điều tra về hành vi giết người.
Dạng sáng ngày 13 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Ninh nhận được tin báo.
Về việc rạng sáng cùng ngày tại quán karaoke massage tẩm quất Xuân Hương Sky.
Ở khu phố Minh Khai, phường Đông Ngàn, thành phố Tử Sơn xảy ra vụ bắn súng làm một người chết.
Vào cuộc, Công an Bắc Ninh đã tổ chức ra soát điều tra xác định đối tượng gây án là Lê Nguyễn Minh Tuấn.
Nhân viên của quán. Khi bắt giữ Tuấn tại nơi lẩn trốn, cơ quan công an đã thu giữ một khẩu súng.
Một viên đạn, trong đó có một viên đạn đã lên nòng và ba con dao nhọn.
Bước đầu Tuấn khai nhận do ức chế vì hay bị anh Vũ Văn Thiềm là quản lý của quán.
Thường xuyên gây áp lực chửi mắng nên Tuấn đã sử dụng khẩu súng ngắn dạng súng M1911.
Bắn liên tiếp hai phát vào đầu bên phải làm anh Thiềm chết ngay tại chỗ.
Sau đó Tuấn bỏ trốn đến huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang.
Trước khi sát hại anh Thiềm thì cùng ngày tại tỉnh Nam Định, Tuấn đã dùng súng sát hại một người quen là Nguyễn Văn Viện.
Cũng vì mâu thuẫn cá nhân, sau khi bắn anh Viện tử vong thì Tuấn đã đón taxi về thành phố Từ Sơn của tỉnh Bắc Ninh.
Và tiếp tục gây ra án mạng trên.